Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 còn nhiều diễn biến khó lường thì việc tiêm vaccine phòng bệnh.
Vẫn được xem là biện pháp hiệu quả và có ý nghĩa chiến lược trong phòng chống dịch bệnh.
Vâng, mới đây Hà Nội đã yêu cầu các quận huyện thị xã phát động chiến dịch tiêm chủng vaccine.
Phòng covid mười chín, đồng thời tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cho học sinh tại các trường học.
Thuộc cấp quản lý theo hướng dẫn của Bộ Y tế, đặc biệt là học sinh trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Nhằm mục tiêu hoàn thành trong tháng 8 năm 2024.
Mặc dù tình hình dịch Covid-19 đã được kiểm soát, nhưng đối với chị Nguyễn Hồng Ngọc không hề có tâm lý chủ quan.
Đặt sức khỏe của con lên hàng đầu, chị Ngọc đã đưa con gái 7 tuổi đi tiêm vaccine mũi 2.
Lúc nào em cũng đặt sức khỏe của con lên hàng đầu, kể cả tình hình lắng xuống nhưng mà cũng chưa biết dịch lúc nào cũng có thể quay trở lại.
Nên là em vẫn cho con đi tiêm để cho an tâm nhất, an toàn nhất cho con ạ.
Tại điểm tiêm vaccine covid mười chín của trường tiểu học Song Phương, huyện Hoài Đức.
Hơn 700 học sinh trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi đã hoàn thành mũi tiêm thứ hai.
Nhà trường cho biết nếu như tháng trước vẫn còn 30% phụ huynh còn e ngại, thì nay hầu hết phụ huynh đã đồng ý tiêm cho con.
Cho tiêm là cũng hơi lo lắng tại vì cũng sợ là cái phản xạ thuốc vaccine các bé cũng bé.
Thì nó cũng hơi lo lắng nhưng mà hiện tại là cũng qua quá trình một vài quá trình tiêm của trường đấy.
Thì mình cũng chưa thấy cái trường hợp nào bị phản xạ của thuốc hay như nào.
Thành ra là bây giờ mình cũng yên tâm.
Khi mà nhận được lịch tiêm thì nhà trường đã tích cực tuyên truyền, phổ biến cái kế hoạch đến giáo viên chủ nhiệm.
Và tuyên truyền gửi đến phụ huynh học sinh.
Cái lịch tiêm hôm nay thì đã được phụ huynh rất là nhiệt tình ủng hộ.
Số lượng học sinh, phụ huynh hôm nay đi tiêm là gần như là đầy đủ.
Trừ những trường hợp mà những học sinh một là ốm, hai là có những cái việc đột xuất không thể tiêm được.
Còn đâu thì là phụ huynh và học.
Để công tác tiêm chủng đảm bảo an toàn, hiệu quả, đạt mục tiêu đề ra.
Trung tâm Y tế huyện Hoài Đức cũng đã thường xuyên tổ chức tập huấn.
Hướng dẫn cho cán bộ thực hiện công tác tiêm chủng từ tuyến huyện đến xã.
Về triển khai tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Giám sát và xử trí phản ứng sau tiêm.
Mục tiêu toàn huyện có trên 90% trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đủ điều kiện tiêm chủng được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Để đảm bảo đáp ứng cho quá trình tiêm.
Thì thường xuyên cán bộ y tế được cập nhật cái kiến thức theo chỉ đạo của Sở Y tế.
Và tất cả cán bộ mới về chúng tôi đều được tập huấn đầy đủ, có chứng chỉ.
Cũng như thường xuyên cập nhật kiến thức chuyên môn thực tế.
Để đáp ứng ngay cho quá trình triển khai tiêm bất kể thời gian nào.
Tính đến ngày 9 tháng 8, cả nước đã có gần 13 triệu mũi tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Được ngành y tế.
Xác định là một trong những nhiệm vụ quan trọng trong năm 2024.
Tuy nhiên, theo đánh giá của Bộ Y tế.
Tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em trong độ tuổi này còn chậm.
Do đó, trong thời gian qua, Bộ Y tế liên tục có văn bản đôn đốc các địa phương.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm, khẩn trương tổ chức tiêm cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả theo hướng dẫn.